Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 8 Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam, nhiệm kỳ 2019-2024 đã chính thức khai mạc tại thủ đô Hà Nội.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương đã tham dự hội nghị.
Với tinh thần thanh niên Việt Nam yêu nước, sáng tạo, tình nguyện, hội nhập, phát triển, đại hội có nhiệm vụ đánh giá kết quả công tác hội.
Và phong trào thanh niên nhiệm kỳ 2014-2019, xây dựng mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp nhiệm kỳ 2019-2024 và hiệp thương chọn cử Ủy ban Trung ương. Đại biểu là phó giáo sư chiếm tỷ lệ 0,3%, có 39 đại biểu có trình độ cao đẳng.
Ban Kiểm tra Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam khóa 8. Chia sẻ với thanh niên cả nước, đồng chí Võ Văn Thưởng đề cao vai trò của thanh niên trong sự phát triển của đất nước.
Đặc biệt nhấn mạnh thanh niên tiêu biểu trong cả nước phải đổi mới tư duy trong xây dựng Đảng, xây dựng đất nước bằng nhiều hình thức khác nhau.
Góp sức bảo vệ Tổ quốc, xây dựng đất nước.
Cũng hình thức.